Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang xây dựng tờ trình gửi Thủ tướng Chính phủ về lịch nghỉ Tết âm lịch năm 2020.
Đối với cán bộ, công chức, viên chức và người lao động của các cơ quan hành chính sự nghiệp, tổ chức chính trị, tổ chức chính trị xã hội.
Theo phương án 1, công chức viên chức nghỉ Tết âm lịch từ thứ Năm ngày 23 tháng 1 năm 2020 đến hết thứ Tư ngày 29 tháng 1 năm 2020.
Tức là từ ngày 29 tháng Chạp năm Kỷ Hợi đến hết ngày mùng 5 tháng Giêng năm Canh Tý.
Theo phương án 2, công chức viên chức nghỉ Tết âm lịch từ thứ Sáu ngày 24 tháng 1 năm 2020 đến hết thứ Năm ngày 30 tháng 1 năm 2020.
Tức là từ ngày 30 tháng Chạp năm Kỷ Hợi đến hết ngày mùng 6 tháng Giêng năm Canh Tý.
Cả hai phương án trên đều có tổng số ngày nghỉ thứ bảy chủ nhật là 7 ngày.
Tuy nhiên, trong hai phương án trên, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất chọn phương án 1.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sẽ lấy ý kiến về lịch nghỉ Tết đến hết ngày 30 tháng 8.